Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Xuất cấp hơn 130.000 tấn gạo, hỗ trợ cho trên 8,6 triệu người có nguy cơ thiếu đói.
Tại 20 tỉnh, thành phố do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đại dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống, việc làm của người dân và người lao động.
Đặc biệt đối với những người bị giãn, hoãn, ngừng việc, bị mất việc, mất thu nhập.
Không đảm bảo được đời sống, có nguy cơ bị thiếu đói.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ước tính số gạo hỗ trợ là hơn 130.000 tấn.
Hỗ trợ cho trên 8,6 triệu khẩu trong thời gian một tháng với mức 15 kg gạo một khẩu.
Thuộc 24 tỉnh thành.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị giao Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương nêu trên chịu trách nhiệm về tính chính xác của số liệu báo cáo.
Và thực hiện hỗ trợ gạo nhanh, kịp thời, đúng đối tượng, đúng định mức.
Theo quy định và phù hợp với công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Sau khi thực hiện hỗ trợ một tháng mà vẫn còn khó khăn, đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương có văn bản gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục hỗ trợ.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay 19 tháng 8, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
Phía Trung Quốc yêu cầu thay đổi quy trình giao nhận hàng.
Qua cửa khẩu Tân Thanh với lý do để nâng cấp việc phòng chống dịch của phía bạn.
Theo đó, phía Trung Quốc yêu cầu tuyệt đối không cho lái và chủ hàng đưa xe hàng sang bên phía nước bạn.
Và phải giao xe hàng để lái xe của phía Trung Quốc đưa đến nơi giao hàng.
Sau khi hết hàng trên xe, họ đánh xe không còn hàng hóa ra bãi trao trả.
Việc thay đổi này dự kiến có thể sẽ phát sinh chi phí cũng như khó khăn hơn cho doanh nghiệp vận chuyển hàng hóa.
Xuất hàng chậm hơn cũng như sẽ phát sinh một số.
Vì vậy, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương và Sở Công Thương Lạng Sơn khuyến cáo.
Tới Sở Công thương các địa phương có doanh nghiệp thực hiện việc xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh.
Tỉnh Lạng Sơn, nhất là xuất khẩu nông sản lưu ý cũng như hướng dẫn đối với doanh nghiệp.
Bộ Công Thương cũng khuyến nghị các thương nhân chuyển nhanh hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Từ tiểu ngạch sang chính ngạch để giảm thiểu rủi ro mà hình thức thương mại tiểu ngạch có thể đem lại.
Đồng thời tăng cường phòng chống dịch đối với người và phương tiện vận chuyển hàng hóa xuất khẩu.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 khiến giá nhiều loại nuôi cá.
Loại cá nuôi nước ngọt trên thị trường tỉnh Đắk Lắk đang giảm mạnh.
Việc người nuôi cá không chỉ đang lỗ vì giá cả giảm mạnh mà càng khó khăn hơn khi không tìm kiếm được thương lái thu mua.
Theo ông Lê Thế Linh.
Ở xã Ie Cao.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Gia đình ông một năm nuôi hơn 10 tấn cá rô phi và khoảng 10 tấn cá trắm chép thương phẩm.
Hiện nay, cá đã đến kỳ thu hoạch nhưng cá rô phi giá chỉ khoảng 32 đồng một kg.
Trong khi giá thành sản xuất 1 kg cá tương đương khoảng 35 đồng một kg.
Cá chép đang có giá 38 đồng một kg.
Nhưng chi phí chăn nuôi phải 45 đồng một kg mới đủ vốn nhưng vẫn không có khách đến mua.
Để chờ khách đến mua, gia đình ông tiếp tục phải cho cá ăn.
Càng để lâu thì lỗ.

Nên hàng ngày ông phải giảm bớt lượng thức ăn nhưng không biết khi nào mới bán được.
Cái giá cả là nó, cái vật tư về vấn đề thức ăn là nó lên quá cao.
Hai nữa là cái giá thị trường thì bây giờ cái giá nó ép.
Bây giờ nó cũng không, cái người nuôi thì chỉ biết nuôi thôi.
Nhưng cái việc cái giá cả thì cái người đi mua thì người ta lại ép giá nó quá thấp.
Người dân thì bây giờ như vùng của chúng tôi đây thì chủ yếu là nuôi trồng thủy sản thôi.
Bây giờ nếu như bỏ ao hồ thì cũng cả một vấn đề rất là khó khăn.
Chứ không nuôi thì không được, mà nuôi thì lỗ quá quá nhiều.
Ông Hứa Ngọc Quyết ở Buôn Mờ Tha, xã Ie Nuôi, huyện Buôn Đôn.
Có 4 lồng nuôi cá điêu hồng trên lòng hồ thủy điện Srebok 3.
Để có tiền đóng lồng nuôi cá, ngoài tiền của gia đình ông còn vay ngân hàng thêm 50 triệu đồng.
Thời gian đầu, khi giá cả ở mức 38 đến 40 nghìn đồng một kg và giá thức ăn chưa cao như hiện nay.
Thì bốn lồng nuôi cá đã mang về cho gia đình ông nguồn thu nhập đáng kể.
Hiện nay, cá đã đến kỳ thu hoạch.
Mà không có người mua. Một ngày chi phí hết hơn 1 triệu tiền thức ăn đã khiến lỗ càng thêm lỗ.
Khi nuôi cá thì cái đầu ra do dịch bệnh Covid ấy, thì đầu ra nó không có.
Đầu ra thì rất khó khăn mà trong khi đó nguồn thức ăn lại tăng hàng ngày, ngày nào cũng thấy cám lên giá.
Theo người dân, chưa bao giờ nuôi cá lại gặp khó khăn như năm nay.
Người nuôi không bán được do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Trong khi đó, giá thức ăn lại liên tục tăng làm cho nông dân lỗ đủ đường.
Thì so với đợt này thì cái giá cám nó đi có nhích lên, nhưng mà giá cá thì nó cũng cầm chừng từ 37 đến 3.
Nên thành ra là người nuôi nó cũng cái lợi đem lại lợi nhuận nó cũng không như trước đây.
Theo các thương lái thu mua cá, sau dịch Covid-19, nhu cầu tiêu thụ cá giảm mạnh.
Trong khi đó, nguồn cung dồi dào hơn mọi năm vì nhiều địa phương tăng diện tích nuôi các loại cá nước ngọt.
Dự báo giá các loại cá nước ngọt vẫn trên đà giảm.
Vì nguồn cung còn rất lớn.
Hiện nay, nhiều vùng nuôi cá nước ngọt trên địa bàn tỉnh đang vào vụ thu hoạch.
Tại nhiều vùng, sản lượng cá chỉ mới tiêu thụ chưa được 50%.
Người nuôi cá ngày càng lo lắng hơn vì giá cá giảm sâu nhưng vẫn khó tìm được thương lái thu mua.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của những người có liên quan.
Trước đó tại địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc đã phát hiện chùm 6 trường hợp dương tính với COVID-19.
Chùm dương tính này được ghi nhận từ một trường hợp về từ thành phố Đà Nẵng ngày 24 tháng 7.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày với 4 lần xét nghiệm âm tính.
Người này được trở về nhà để tiếp tục theo dõi.
Tuy nhiên đến ngày 14 tháng 8, người này có biểu hiện sốt, ho nên được trung tâm y tế huyện Phú Lộc khám sàng lọc.
Qua test nhanh xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết cho thấy.
Trường hợp này sau khi về nhà đã không chấp hành cách ly theo dõi y tế tại nhà.
Mà đã tiếp xúc với nhiều người, trong đó có 40.
Tình trạng làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 đang xuất hiện tại nhiều nơi.
Điều này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn khiến cho công tác phòng chống dịch bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 12 bị can về tội.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định 12 bị can.
Nằm trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 do Trần Tấn Dương, 34 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân cầm đầu.
Đây là nhóm bị can đã liên hệ cung cấp thông tin và mua nhiều giấy xét nghiệm real time PCR do Trần Tấn Dương làm giả.
Rồi sau đó thông qua một đối tượng ở Cao Lộc, Lạng Sơn xin cấp đăng ký luồng xanh trên hệ thống của Bộ Giao thông Vận tải.
Qua thống kê, công an cho biết.
Dương đã làm và bán 150 phiếu xét nghiệm giả, trong đó phiếu xét nghiệm nhanh giả có giá là 150.000 đồng.
Còn phiếu xét nghiệm PCR có giá là 250.000 đồng.
Trước đó, Công an tp Bắc Ninh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Tấn Dương.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu hoặc giấy tờ khác của cơ quan tổ chức.
Trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trong 7 ngày.
Người dân được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Lực lượng công an đã tăng cường tuần tra kiểm soát 24.
Luôn có mặt ở tất cả các khu vực để kịp thời phát hiện, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Ngay sau khi thành phố thực hiện tạm dừng mọi hoạt động để phòng chống dịch Covid-19.
Công an phường An Hải Bắc đã thành lập 4 tổ tuần tra.
Một tổ phản ứng nhanh luân phiên có mặt trên tất cả các tuyến đường trong khu vực ở mọi thời điểm.
Qua tuần tra kiểm soát từ ngày 16 tháng 8 đến nay.
Lực lượng đã phát hiện xử lý nghiêm 7 trường hợp vi phạm với tổng số tiền là 41 triệu.
500 nghìn đồng.
Lỗi vi phạm chủ yếu là ra ngoài không thuộc các trường hợp cho phép và không mang khẩu trang.
Công an phường đang tổ chức triển khai 4 tổ tuần tra.
Là 24/24 khép kín địa bàn và kịp thời xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Và theo đó thì cũng riêng ngoài cái tổ tuần tra của công an phường thì.
Công phường cũng phân công 10 đồng chí cảnh sát khu vực.
Xuống bám sát địa bàn, có nghĩa là cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc.
Ở dưới địa bàn kịp thời xử lý những tình hình an ninh trật tự liên quan tại địa bàn.
Thì cảnh sát khu vực đã thường trực trên này rồi.
Ngoài ra đó thì có 4 tổ tuần tra của công an phường sẽ tuần tra khép kín để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Theo ghi nhận, đa số người dân chấp hành nghiêm quy định.
Tuy nhiên vẫn còn một vài trường hợp vi phạm, lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền.
Nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo chỉ thị 05 của thành phố.
Đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm chống đối, công an các đơn vị cũng kiên quyết xử lý nghiêm.
Qua đó đã xử phạt 62 trường hợp với số tiền 374 triệu đồng.
Công an phường luôn phân các đồng chí cảnh sát khu vực có mặt 24/24 phối hợp với tổ phòng chống Covid chuyên trách của khu dân cư.
Để kịp thời phát hiện, kiểm tra và xử lý nghiêm những người vi phạm.
Trước hết chúng tôi là đặt.
Vấn đề là tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn người dân chấp hành tốt nhằm trước hết là bảo vệ cho chính họ.
Gia đình họ và sau đó là cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp mà có thái độ chống đối thì chúng tôi sẽ quyết liệt xử lý.
Thực hiện đúng theo các yêu cầu, theo đúng quy định của pháp luật nhằm hạn chế thấp nhất tình hình lây lan.
Ngày một phức tạp do diễn biến dịch gây ra.
Đồng thời, để tránh trường hợp tội phạm lợi dụng thời gian đường xá vắng vẻ để thực hiện những hành vi phạm tội.
Các tổ tuần tra 8394, 911 cũng thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa gia tăng các loại tội phạm trong thời gian này.